Trung tâm Hoạt động Văn hóa Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám vừa tổ chức khai mạc triển lãm và liên hoan thư pháp với chủ đề Thăng Long Hà Nội.
Đây là hoạt động hướng tới kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội.
Triển lãm trưng bày hơn 100 tác phẩm thư pháp và thư họa của các thư pháp gia ở ba miền Bắc Trung Nam.
Các bức thư pháp được viết dựa trên một số tác phẩm văn học tiêu biểu về Thăng Long Hà Nội từ năm 1010 cho đến nay.
Với các chủ đề ca ngợi con người và cảnh đẹp Thăng Long Hà Nội.
Giá trị văn hóa lịch sử Thăng Long Hà Nội, giáo dục và đào tạo nhân tài tại Quốc Tử Giám.
Liên hoan còn có nhiều hoạt động khác như trình diễn thư pháp, tặng chữ, tọa đàm.
Đây là hoạt động văn hóa ý nghĩa chào mừng ngày lễ lớn của thủ đô và góp phần bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa dân tộc.
Liên hoan kéo dài từ nay đến hết ngày 10 tháng 10 năm 2020.